Kính chào quý vị và các bạn.
Do tác động của không khí lạnh từ phía bắc dồn xuống nên sang ngày mai.
Khu vực Bắc Bộ sẽ xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, trong mưa rông cần đề phòng với lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cùng với đó, nền nhiệt cũng có xu hướng giảm dần.
Mức nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Đông Bắc Bộ từ 26 đến 29 độ.
Và sang đến ngày mùng 7 và ngày mùng 8, nhiệt độ tiếp tục giảm thêm.
Tiết trời chuyển mát mẻ, có nơi xe lạnh.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, ngoài mưa rông tăng mạnh.
Đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh thì nhiệt độ cũng giảm dần.
Nắng nóng về cơ bản sẽ kết thúc và đến ngày tám tháng 4.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều chỉ trong khoảng là 26 đến 29 độ, chỉ một vài nơi trên 30 độ.
Khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế xảy ra nắng nóng diện rộng trong mấy ngày gần đây.
Nhưng từ ngày mai thì nắng nóng suy giảm dần.
Đến chiều tối đêm mai xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ tiếp tục giảm thêm, trời chuyển mát mẻ vào ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 4.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định, Phú Yên.
Ngày mai trời cũng nắng nhiều và nắng nóng xảy ra cục bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 33 đến 36 độ.
Đến ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 4, nền nhiệt sẽ giảm dần, nắng nóng kết thúc trên khu vực.
Do tác động của giải áp thấp xích đạo.
Nơi khu vực Tây Nguyên đã xuất hiện những cơn mưa rào và rông rải rác.
Tập trung nhiều vào thời điểm chiều tối.
Cục bộ có mưa rông mạnh kèm theo lốc xét.
Dự báo là 3 ngày tới, mưa trên khu vực có xu hướng giảm.
Chỉ còn xuất hiện cục bộ trong thời đoạn ngắn và ban ngày trời nắng nhiều.
Với cường độ nắng mạnh vào trưa chiều.
Nhiệt độ tại vùng cao Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 19 đến 34 độ.
Có nơi sấp xỉ 35 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong thời đoạn tới.
Mưa rông trên khu vực cũng có xu hướng giảm dần.
Ban ngày trời nắng nhiều trở lại.
Nhiệt độ trưa chiều giao động từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông vẫn có nắng nóng với mức nhiệt là 35 ba mươi bảy độ.